Từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh. Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ đêm nay ở Gia Lai, Đắk Lắk, gió giật cấp 7, vùng ven biển các tỉnh từ Bình Định đến Phú Yên có nước biển dâng kết hợp với thủy triều cao 1,5 đến 2,5 mét.
Như vậy là thời gian trước khi cơn bão số 6 đổ bộ không còn nhiều, mọi phương án ứng phó với bão đã sẵn sàng ở mức cao nhất.
Tuy nhiên, các địa phương không được chủ quan.
Đây chính là yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai tại cuộc họp rà soát các phương án chống bão diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Dự báo đêm nay mùng 10 tháng 11, bão đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Tổng cục Phòng chống thiên tai nhận định, mặc dù công tác chuẩn bị sẵn sàng ứng phó bão đã ở mức cao nhất nhưng không được chủ quan.
Hiện nay cái mà lo nhất là chúng tôi lo cái việc mà dân của chúng ta.
Còn đang ở trên các cái lồng bè và có thể một số ngư dân vì cái việc mà lo toan đến cái tài sản ở trên các cái lồng bè nên không đảm bảo cái việc thực hiện di dân.
Chính vì vậy các địa phương cần phải cưỡng chế đối với các ngư dân của chúng ta, những cái chủ lồng bè và trong đó có những người lao động hợp đồng cho các chủ lồng bè.
Cái việc này là hết sức cần thiết và phải cưỡng chế.
Đảm bảo đúng trước 12 giờ, bởi vì sau 12 giờ là sóng ở trên cái khu vực và dải ven biển của chúng ta đã rất lớn, từ 3 đến 5 mét.
Ngoài ra thì ở các cái khu vực mà bị sạt lở trên suốt cái tuyến này là phải sơ tán triệt để dân, không để còn lại ở trên cái khu vực bị sạt lở, và còn sau đó thì chúng ta sẽ khôi phục sau khi bão đi qua.
Cùng với đảm bảo an toàn tuyệt đối tính mạng người dân, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ, ngành liên quan.
Phương trong vùng ảnh hưởng của bão, triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp, thủy sản, các hoạt động du lịch, thăm dò khai thác khoáng sản.
Tổ chức kiểm tra đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, đặc biệt là các công trình hư hỏng đang thi công và các hồ đã đầy nước, hồ nhỏ.
Bố trí lực lượng canh gác, kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là trên các tuyến đường ven biển, các cầu vượt biển, khu vực qua các ngầm tràn, khu vực bị ngập sâu.
Các khu vực trọng điểm có nguy cơ sạt lở để sẵn sàng khắc phục ngay khi có sự cố.
Các địa phương dừng tất cả các cuộc họp không cần thiết để tập trung chỉ đạo ứng phó với bão.
Bão số 6 đang tiến rất gần vào đất liền nước ta.
Nhiệm vụ ưu tiên của chính quyền các địa phương Khánh Hòa lúc này là di rời dân ở các vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tổ 3 khóm Trường Hải, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang là nơi có gần 100 căn nhà tạm.
Tranh vanh trên núi, nơi sinh sống của gần 300 người dân.
Trong suốt buổi sáng nay, chính quyền, lực lượng công an của phường đã tuyên truyền vận động người dân xuống núi để đảm bảo an toàn.
Phần lớn người già, trẻ em, phụ nữ đã được đưa đến nơi an toàn.
an uống đó bắt đầu mịa con đó cũng uống đó cũng đẹp không đi lên trận đẹp ở
Nhà tôi cũng sợ. Ăn uống rồi là bắt đầu mẹ con rồi cũng cuốn đồ cũng đẹp cũng đi lên chặn đẹo ở. Thì còn khoảng 50 hộ thì là khoảng 150 khẩu.
Thì hiện đây là tổ và công an, chính quyền địa phương là đang vận động bà con di dời xuống.
Chắc kết thúc khoảng 3 giờ là tất cả bà con đều xuống đuối.
Sáng nay, Công an thành phố Nha Trang đã tăng cường hai tổ công tác hỗ trợ cho công tác di rời người dân ở thôn Thành Đạt và Thành Phát, xã Phước Đồng.
Đây là hai địa bàn sung yếu.
đã từng chịu nhiều thiệt hại trong đợt mưa lũ cuối năm 2018. Thì công an thành phố đã triển khai 100% quân số ứng trực trong ngày 10 và ngày 11. Đặc biệt năm nay thì chúng tôi đã điều động ứng trực tại phòng họp của công an thành phố 50 đồng chí để sẵn sàng tiếp ứng vận động dân di rời tại các điểm xung yếu trên địa bàn thành phố. Cụ thể là tại điểm thôn Thành Phát và Thành Đạt.
Thời điểm này tại Khánh Hòa đã bắt đầu có sóng lớn, mưa kéo dài suốt từ đêm qua tới nay.
Ảnh hưởng của bão số 6 đang ngày càng rõ nét.
Công tác tuyên truyền phòng chống bão đang tiếp tục được triển khai rất quyết liệt.
Tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, hiện các lực lượng chức năng đang nhanh chóng di rời người dân.
Đến nơi tránh trú bão an toàn và triển khai nhiều phương án sẵn sàng với bão số 6 sẽ đổ bộ vào tối ngày hôm nay.
Bão số 6 đã áp sát các tỉnh Nam Trung Bộ từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa, gây mưa to cùng gió giật mạnh.
Tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã di dời gần 4.000 hộ dân đến nơi tránh trú an toàn.
Các lực lượng vẫn tiếp tục kiểm tra để đảm bảo an toàn cho người dân trước thời điểm bão cận kề.
Hiện tại bây giờ thì cơ quan đang từ lúc ngày hôm qua tới bữa nay.
Và phối hợp với các cơ quan chính quyền địa phương để vận động.
Cái ký ức đau khổ của mình. Thưa quý vị, nếu như trước đây địa bàn xảy ra các vụ xâm hại trẻ em.
Thường là ở những địa điểm vắng vẻ, khu vực ngoại thành, các nhà nghỉ, khách sạn.
Thì thời gian gần đây, các vụ xâm hại trẻ em còn diễn ra ở các khu vực công cộng.
Như là trường học, chung cư, công viên hay là trong chính gia đình của những đứa trẻ.
Như vụ việc hai bé gái đã bị một người đàn ông 28 tuổi xâm hại ngay tại chính công viên này.
vào hồi tháng 4 vừa qua đã khiến cho chúng ta đặt ra một câu hỏi.
Liệu đâu là không gian an toàn cho những đứa trẻ?
Mình rất là lo lắng là không bao giờ bất cứ ở đâu cũng không để cho bé đi một mình.
Không gian an toàn cho trẻ là bên cạnh trẻ phải có người lớn đi theo.
Để cho trẻ được thỏa sức vui chơi và trưởng thành là mong muốn của rất nhiều phụ huynh.
Tuy nhiên, trước sự diễn biến phức tạp của vấn nạn xâm hại, bạo hành.
Thì nhiều người không thể rời mắt khỏi con trong chốc lát.
Xâm hại trẻ em không chỉ là những hậu quả nặng nề.
Về sức khỏe thể chất mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tâm thần của trẻ.
Kéo theo nhiều hệ lụy tâm lý. Về mặt tinh thần thì bé nó sẽ đi hoảng loạn, có những cái trường hợp là bị trầm cảm nặng và bé nó có những cái hành vi là thấy.
Không còn xứng đáng hoặc là không còn cái gì mà để mất thì bé có thể tự sát. Trước mỗi vụ việc xảy ra, cả xã hội đều lên tiếng phê phán.
Các cơ quan chức năng cũng thực hiện nhiều giải pháp can thiệp xử lý vi phạm.
Tuy vậy, tình trạng bạo lực xâm hại trẻ em vẫn diễn biến phức tạp.
Để khắc phục, đã đến lúc cả xã hội phải vào cuộc với tinh thần.
Lên tiếng phản ánh đi đôi với hành động bảo vệ.
Thưa quý vị, thời gian qua, những tin tức về bạo hành trẻ em.
Khiến dư luận không khỏi phẫn nộ.
Có thể nói, chưa bao giờ chúng ta thấy cái ác hiện diện.
Một cách rõ ràng và ngang nhiên đến vậy.
Vậy đâu là giải pháp để hạn chế tình trạng này?
Những ngày vừa qua, dư luận bàng hoàng căm phẫn.
Với hành vi của người cha dượng bạo hành con gái riêng của vợ mình.
Một cách nhẫn tâm.
Trong quá trình sinh sống, cháu bé thường xuyên bị cha dượng đánh đập.
Và dùng thuốc lá châm vào người.
Theo kết quả giám định, cháu bé bị thương tật tỷ lệ đến 51.
Mặc dù người mẹ và cha dượng mất nhân tính.
Đã được điều tra xử lý.
Nhưng hậu quả để lại cho cháu bé vẫn còn kéo dài.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ điển hình.
Về tình trạng bạo hành, xâm hại trẻ em đáng báo động.
Xảy ra trên địa bàn tp hcm trong thời gian qua.
bé nói là bạo hành trẻ em đáng báo động
Là bé bị té.
Nhưng mà cuối cùng rồi đi vào ngọt hỏi ra.
Là cha đẻ, cha dượng của cha ghẻ của cháu là Việt.
Là đánh cháu.
Cái sự việc này là không thể nào.
Nói chung là quá quá sức chịu đựng của con người.
Năm 2018, số liệu Tổng đài Điện thoại Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 cho thấy.
Có 60% đối tượng xâm hại tình dục trẻ em là người quen, hàng xóm.
Trên 21% đối tượng là.
Người thân, giáo viên, nhân viên nhà trường chiếm hơn 6%.
Các đối tượng khác gần 14.
Tại Hội Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Hồ Chí Minh.
Số vụ được đưa ra xử lý trước pháp luật rất ít.
So với thông tin được hội tiếp nhận.
Nhiều vụ xâm hại trẻ em đang có nguy cơ chìm xuồng.
Do sự im lặng của các bên liên quan.
Tức là càng tinh vi hơn.
Tức là những người mà lớn mà xâm hại trẻ em rất là nhiều.
Có cái độ tuổi người lớn, người xâm hại thì lại tăng.

Nhưng mà cái độ tuổi trẻ em bị xâm hại thì nó lại thấp.
Đó tức là ngày xưa chúng tôi thấy là.
Trong cái độ tuổi xâm hại là từ 7 tuổi trở lên.
Nhưng bây giờ chúng ta thấy là 3 tuổi, 4 tuổi, 5 tuổi.
Lứa tuổi đó rất là nhiều.
Việt Nam là nước thứ hai trên thế giới.
Ký Công ước Liên Hiệp Quốc về quyền trẻ em năm 1989.
Đáng tiếc, những vi phạm pháp luật về quyền trẻ em.
Vẫn đang âm thầm xảy ra.
Và có chiều hướng gia tăng.
Về cả số vụ lẫn tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Đây không chỉ là.
Nỗi lo của toàn xã hội.
Mà còn là một thách thức đối với chính quyền sở tại.
Thưa quý vị, để hiểu thêm về hành trình.
Đi tìm công lý cho trẻ.
Cũng như tìm hiểu những vấn đề còn tồn tại.
Trong việc bảo vệ trẻ trước vấn nạn bạo hành hiện nay.
Chúng tôi đã có buổi trò chuyện.
Với tiến sĩ Đoàn Văn Báu.
Chuyên gia tâm lý học tội phạm.
Và thân nhân của một trong những cháu bé bị xâm hại.
Xin chào và cảm ơn.
Hai vị khách mời đã dành thời gian.
Tới chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào chị, chị có thể chia sẻ cho khán giả.
Biết được cái hành trình đi tìm công lý.
Cho con gái của mình diễn ra như thế nào?
Ngay sau khi chị biết được vụ việc không?
Cái ngày hôm đó là.
Thì tôi có công việc.
Đi ra ngoài.
Và bé ở nhà, bé ở trong phòng bé chơi.
Và đến quán tôi đi.
Trong vòng 1 tiếng đồng hồ tôi về.
Thì bé mới kể lại cho tôi nghe là.
Có cái ông đó.
Vào phòng.
Là sờ vào những bộ phận.
Sinh dục của con.
Thì lúc đó tôi cảm giác như.
Rất là bối rối.
Không biết làm gì trong thời gian.
Trong suy nghĩ lúc đó để làm gì cho đúng.
Bây giờ kêu cầu cứu ai?
Thì lúc đó tôi lại lên mạng.
Tôi tìm đến số điện thoại ba.
Số 1.
Và tôi lại liên lạc lên.
Điện thoại và.
Ở trên lại chuyển máy về cho tôi gặp.
Bên hội bảo trợ.
Trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bắt đầu từ đó thì tôi mới.
Được bên hội phụ.
Nữ Thành phố Hồ Chí Minh.
Hỗ trợ về pháp lý, hướng dẫn.
Làm thủ tục cho bé.
Sau đó là quá trình.
Trong thời gian rất là.
Dài và khó khăn.
Những cái lúc tôi rất là bế tắc.
Tôi xin chia sẻ với những khó khăn.
Mà chị và bé đã trải qua.
Và thực sự đây là một cái.
Có thể nói là một cái hành trình gian khó.
Để tìm công lý.
Để làm sáng tỏ cái vụ việc.
Nó cũng giống như bao cái vụ án.
Về xâm hại trẻ em khác.
Cái khó khăn này là nó do.
Rất nhiều phía và do nhiều nguyên nhân.
Đầu tiên phải nói là có cái cơ chế phối hợp.
Khi chị ấy.
Đến trình bày ở công an phường.
Thì công an phường, cái người trực ban đó phải biết.
Tiếp nhận cái vụ việc này như thế nào.
Và cái yêu cầu quan trọng nhất là.
Đồng chí trực ban đó.
Cần phải cung cấp cho chị Thủy.
Cái số điện thoại của ủy ban.
trẻ em thành phố để cho chị ấy có thể tiếp cận và được hỗ trợ về mặt trời
Để cho chị ấy có thể tiếp cận và được hỗ trợ về mặt.
Pháp lý nhanh nhất có thể.
Và chúng ta phải nắm được cái tâm lý của người nhà nạn nhân là.
Khi họ gặp một cái sự cố như vậy.
Họ sẽ rất là bối rối.
Họ cần phải có một chỗ dựa.
Cần có một cái tổ chức nào đó.
Để đủ độ tin cậy.
Để hướng dẫn cho họ về các cái.
Trình tự thủ tục như thế nào.
Nhưng mà đây hai mẹ con chị ấy.
Trong một cái hoàn cảnh khó khăn như vậy.
Và hầu như rất là bơ vơ.
Mà không có chỗ dựa.
Vì vậy mà dẫn đến cái sự việc.
Cái hành trình nó càng đã gian nan thì sẽ càng gian nan hơn.
Và có thể thấy rằng là.
Vấn nạn xâm hại.
Bạo hành trẻ em thì vẫn đang là.
Một vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Và đặc biệt là có rất là nhiều.
Vụ việc vẫn chưa thể đưa ra xét xử.
Và đối tượng bị xâm hại.
Là trẻ em thì độ tuổi.
Là đang có xu hướng.
Là trẻ hóa dần.
Và có xu hướng gia tăng. Vậy nguyên nhân là do đâu ạ, thưa anh?
Chúng ta thấy rằng có rất cái nhiều.
Nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân.
Thuộc về hệ thống pháp luật, cơ sở pháp lý.
Nguyên nhân thuộc về cái yếu tố.
Văn hóa xã hội và nguyên nhân.
Quan trọng nhất tôi cho rằng đấy là vẫn là cái giáo dục.
Kỹ năng sống, trong đó có kỹ năng.
Phòng chống xâm hại tình dục chúng ta còn rất hạn chế.
Do đó là khi mà trẻ.
Bị các đối tượng xâm hại.
Tiếp cận, dụ dỗ và có những.
Hành vi xâm hại thì trẻ không nhận biết được.
Nguy cơ mà cũng không có cách để xử lý.
Không chỉ ở Việt Nam mà ngay cả.
Trên thế giới có rất nhiều gia đình lựa chọn.
Việc giữ im lặng trước những vụ xâm hại.
Trẻ em. Vậy với riêng chị thì động lực.
Nào giúp chị đủ mạnh mẽ để có thể đem.
Việc ra ánh sáng.
Mình muốn để.
Làm rõ sự việc.
Bắt buộc phải phối hợp với điều tra.
Cho nên là những cái lúc mà.
Lấy lời khai xong là.
Con, hai mẹ con.
Về rất là đau đầu.
Tại vì phải.
Để cho bé nói lại những chuyện.
Mà đúng ra là.
Không nên nhắc lại. Tôi nghĩ nhiều lúc.
Tôi nghĩ là tôi sẽ bỏ cuộc.
Thực. Nhưng mà nghĩ.
Nếu như mình bỏ cuộc.
Thì những người hại.
Con mình á, họ sẽ.
Đi hại bao nhiêu đứa trẻ.
Khác nữa đây? Tôi rất đồng cảm với những.
Chia sẻ của chị và cũng hiểu được.
Động lực đã giúp chị trên con đường.
Đi hành trình đi tìm công lý cho con.
Của mình. Và.
Theo cái quy luật tâm lý chung.
Của những nạn nhân bị.
Xâm hại tình dục và kể cả gia đình của họ.
Thì thường có hai cái xu hướng.
Đó là một là sẽ chọn cách im lặng.
Cũng có những gia đình nạn nhân lại quá.
Tập trung vào việc tìm ra công lý.
Mà không tính đến việc.
Là làm thế nào để phục hồi tâm lý cho con.
Thì ở đây kể cả hai.
Xu hướng này chúng ta cần phải tránh.
Đúng như chị Thủy nói.
Tại vì nếu như chị không.
Lên tiếng, chị không đấu tranh.
Thì chắc chắn rằng là không chỉ là.
Người khác bị xâm hại đâu mà ngay chính.
Con của chị sẽ tiếp tục trở thành nạn nhân.
Của những người tiếp theo, thậm chí là ngay cả.
Người đó vẫn có thể xâm hại lại.
Và còn nhiều nạn nhân khác nữa sẽ bị xâm hại.
Do đó là chúng ta phải lên tiếng.
Và chúng ta phải phối hợp với cơ quan.
Chức năng để điều tra làm sáng tỏ sự thật.
Của vụ án. Tuy nhiên.
Trong vụ việc này cần phải quan tâm.
Nhất đó là việc phục hồi tâm lý.
Cho trẻ phải làm sao để cho trẻ trở.
Lại bình thường về mặt thể chất.
Và đặc biệt nhất là về mặt tinh thần.
Mới đây thì Ủy ban Nhân dân thành phố có đề nghị.
Thành lập lực lượng cảnh sát bảo vệ trẻ em.
Thì theo anh, phương án này liệu có khả thi?
Hay không khi mà.
Rất nhiều các tổ chức bảo vệ trẻ em hiện nay.
Chưa phát huy hết được vai trò của mình.
Theo quan điểm cá nhân của tôi thì chắc chắn.
Rằng cái đề xuất này sẽ không được thực hiện vì nó có hai.
Lý do. Một là về.
Phía lực lượng công an hiện nay thì đang.
Trong giai đoạn tinh giản bộ máy, do đó.
Là chắc chắn là sẽ tính toán trong việc.
Là có nên thành lập một cái lực lượng như vậy.
Hay không. Vấn đề thứ hai là.
Sẽ không có một cái bộ phận.
Chuyên trách về vấn đề này, tại vì.
Cơ quan điều tra sẽ thụ lý, xử lý.
Điều tra tất cả những.
Cái loại tội phạm hình sự. Và thực tế thì.
Chúng ta có cái cơ quan là Ủy ban.
Bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Chúng ta đã thành lập và có số tổng đài là.
Số 1 111. Và nếu.
Nhưng mà chỉ thành lập cái lực lượng cảnh sát.
Bảo vệ trẻ em thì đó chỉ là giải quyết.
Vấn đề ngọn. Cái gốc ở đây.
Là chúng ta phải giải quyết từ.
Những cái nguyên nhân nó phát sinh cái tình trạng này.
Đấy là hoàn thiện về mặt pháp luật.
Và quan trọng là trang bị.
Kỹ năng cho trẻ, giáo dục kỹ năng.
Phòng chống xâm hại tình dục cho trẻ. Và.
Nâng cao ý thức của người dân trong.
Việc là phòng chống xâm hại trẻ em.
Bên cạnh đó thì nâng cao cái.
Khả năng trình độ của.
Các cơ quan bảo vệ trong việc phối hợp.
Với nhau để kịp thời.
Phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý những cái vụ việc.
Xâm hại tình dục trẻ em thì đó mới là vấn đề.
Căn cơ. Còn cái đề xuất như vậy thì.
Tôi cho rằng là mặc dù nó có cơ sở nhưng mà.
Nó không có tính khả thi. Hy vọng.
Với những chia sẻ của hai vị khách mời ngày hôm nay.
Thì chúng ta sẽ có thêm một hồi chuông.
Cảnh báo tới các bậc phụ huynh, tới.
Tất cả những gia đình đang có em nhỏ.
Hãy quan tâm và bảo vệ con em mình.
Trước khi quá muộn, hãy dành thời gian.
Chăm sóc và trang bị những.
Kỹ năng cần thiết để con em mình có thể.
Tự bảo vệ trước nguy cơ bị xâm hại.